Gặp nhiều hơn rất là nhiều.
Vậy thì có thể lý giải.
Một phần nữa là căn nguyên.
Của viêm loét dạ dày, đặc biệt là các cái.
Ổ loét dạ dày, loét hành tá tràng.
Nó có liên quan đến một cái yếu tố.
Đó là yếu tố di truyền.
Cho nên nếu như mà để ý một chút.
Thì hình như là những cái loét hành tá tràng.
Đặc biệt là những cái ổ lớn.
Thì khai thác trong gia đình.
Thì đều như thấy.
Là trong gia đình cũng có.
Người bị những cái ổ loét như thế.
Ở dạ dày tá tràng.
Thì trẻ em cũng bị.
Và vấn đề thứ hai cũng không thể.
Không nói đến đó là cái.
Chế độ ăn uống, chế độ ngủ nghỉ.
Sinh hoạt trẻ em hình như.
Phải làm việc cũng.
Hơi nhiều, cũng gần như ngang ngửa.
Với người lớn. Cho nên là cái tần suất.
Mà bài tiết axit.
Nó cũng sẽ bị nhiều hơn.
Lên rất là nhiều là chính là.
Các cái yếu tố tấn công sẽ gia tăng hơn.
Và làm tấn công vào.
Thành của niêm mạc dạ dày.
Và một cái.
Thói quen ăn uống nữa hiện nay cũng đang.
Du nhập đó là chế độ ăn.
Những cái thức ăn nhanh.
Việc sử dụng quá nhiều.
Những cái đồ uống có ga.
Rồi những cái đồ uống đóng chai.
Sẵn. Đó là những cái.
Thức uống mà cũng không hề tốt.
Đối với niêm mạc của đường tiêu hóa.
Cho nên là nó cũng gây ra cái.
Tình trạng của viêm loét dạ dày.
Có vẻ như gia tăng ở lớp trẻ.
Và một cái vấn đề nữa.
Cũng không loại trừ đó là tình trạng.
Nhiễm HP. Với tỷ lệ.
Lây nhiễm HP trong cộng đồng của người.
Việt Nam bình thường thôi thì đã là.
Lây nhiễm vào quãng độ 60.
Còn đối với những người mà có.
Tình trạng viêm loét ở dạ dày.
Thì tần suất cao hơn, lên đến 80.

Rõ ràng việc điều trị.
Diệt trừ HP, kiểm soát HP.
Thì cũng sẽ làm lành những cái tổn thương.
Dạ dày và cũng.
Chính vì cái việc phát hiện ra.
HP thì người ta cũng ghi nhận.
Thấy một cái dấu hiệu đó là tình trạng của.
Viêm loét dạ dày cũng theo cái xu hướng.
Càng ngày càng tăng dần lên ạ. Dạ.
Đó là những chia sẻ.
Từ phía Phó Giáo sư Vân Hồng.
Cho câu hỏi vừa rồi và chắc chắn.
Quý vị cũng đã lắng nghe rõ được.
Những cái vấn đề mà Tú vừa thắc mắc.
Để quý vị có thêm được nhiều thông tin.
Kính thưa quý vị, một cái câu hỏi tiếp theo ạ.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh ạ.
Người dân chúng ta từ xưa.
Đã có truyền thống là dùng nghệ vàng.